Những ngày qua, vụ việc 1.400 em học sinh được yêu cầu nghỉ học tạm thời xảy ra tại trường quốc tế Mỹ AISPN đã và đang nhận được nhiều sự quan tâm.
Cụ thể, theo phản ánh của nhiều phụ huynh có con theo học tại đây, ngày 18 tháng 3, hơn 1.400 học sinh đã nghỉ học theo thông báo của nhà trường.
Trước đó, vào tối ngày 17 tháng 3, phụ huynh của AISVN nhận được thông báo từ trường về việc cho học sinh tạm nghỉ trong ngày 18 tháng 3, với lý do trường hoạch định lại các chính sách nhằm đảm bảo lợi ích của toàn thể học sinh.
Thực tế, sự việc này xảy ra xuất phát từ khó khăn về kinh tế của trường, đã có hàng loạt giáo viên nghỉ dạy vì trường không thể chi trả một khoản tiền lương lớn đúng thời hạn.
Sau vụ lùm xùm trên, chiều ngày 21 tháng 3, tại họp báo thường kỳ của thành phố, bà Lê Thụy Mỹ Châu, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào
Tạo tp hcm đã cung cấp những thông tin mới về quá trình làm việc với nhà trường.
Theo đó, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố cho biết, trường Quốc tế Mỹ là trường tư thục đóng trên địa bàn gồm 3 cấp học là tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Ngôi trường có các giáo viên trong nước và giáo viên nước ngoài tham gia giảng dạy.
Tình trạng các giáo viên trường quốc tế Mỹ nghỉ việc bắt đầu từ ngày 4 tháng 3 tới nay.
Từ thời điểm đó, Sở Giáo dục và Đào tạo đã mời hiệu trưởng, hội đồng nhà trường lên làm việc.
Yêu cầu đảm bảo vấn đề chuyên môn, giảng dạy cho học sinh.
Theo ghi nhận, hiện trường Quốc tế Mỹ Việt Nam là hệ thống trường liên cấp từ mầm non đến lớp 12, với khoảng 1.400 học sinh đang theo học, 129 giáo viên nước ngoài và 26 giáo viên Việt Nam.
Đến ngày 20 tháng 3, số giáo viên nghỉ việc là 85 người.
Trước đó, vào ngày 4 tháng 3, Sở Giáo dục và Đào tạo nhận thông tin phản ánh về tình hình trật tự tại trường AISVN.
Sau khi trao đổi thông tin với phòng PA 03.
Công an tp hcm, Sở Giáo dục và Đào tạo đã có công văn yêu cầu nhà trường báo cáo vụ việc.
Đồng thời, sở cử hai chuyên viên đến trường để nắm tình hình hoạt động vào sáng ngày 5 tháng 3.
Đến chiều ngày 5 tháng 3, trường AISVN đã có báo cáo về tình hình hoạt động của trường.
Đến ngày 11 tháng 3, Sở Giáo dục và Đào tạo đã mời hiệu trưởng trường lên làm việc để nghe báo cáo phương án sắp xếp học sinh khi giáo viên nghỉ dạy những ngày qua.
Đồng thời, phòng chuyên môn của sở đã hướng dẫn và yêu cầu hiệu trưởng giám sát hoạt.
Động chuyên môn, quản lý chặt chẽ chương trình dạy học, yêu cầu hiệu trưởng kịp thời báo cáo hội đồng trường, động viên hướng dẫn giáo viên thực hiện nhiệm vụ.
Quản lý sử dụng giáo viên người nước ngoài đúng quy định pháp luật. Hiệu trưởng rà soát tổng hợp tất cả những khó khăn vướng mắc trong quản lý nhà trường.
Phải báo cáo kịp thời về phòng chuyên môn Sở Giáo dục và Đào tạo.
Theo bà Lê Thụy Mỹ Châu, sau vụ phụ huynh tụ tập đòi nợ trường quốc tế Mỹ Việt Nam vào hồi tháng 9 năm 2023, Sở đã nhiều lần làm việc với lãnh đạo trường.
Đến tháng 1, AISVN cho biết chưa có phương án tài chính rõ ràng nhưng có thể duy trì hoạt động đến cuối năm học.
Từ đầu tháng 3, Sở đã nhiều lần làm việc với hiệu trưởng AISVN về phương án sắp xếp học sinh khi giáo viên nghỉ dạy, nhưng trường vẫn chưa hợp tác.
Mới đây nhất, ngày 18 tháng 3, sau khi tiếp nhận thông tin Chủ tịch Hội đồng trường cho tất cả học sinh nghỉ học.
Qua email của Chủ tịch Hội đồng trường, Sở Giáo dục Đào tạo đã cử chuyên viên xuống làm việc với lãnh đạo trường về việc cho học sinh toàn trường nghỉ học.
Nắm tình hình hoạt động dự kiến của trường vào ngày 19 tháng 3 và những ngày sắp tới.
Đồng thời, ngày 18 tháng 3, Sở cũng có giấy mời gửi hội đồng trường, hiệu trưởng trường lên làm việc vào lúc 14 giờ ngày 19 tháng 3.
Trong đó, Sở yêu cầu hội đồng trường, hiệu trưởng báo cáo phương án xử lý như thế nào để đảm bảo quyền lợi học tập của học sinh.
Trong điều kiện trường không thể duy trì hoạt động dạy và học được liên tục thì phải hỗ trợ phụ huynh học sinh.
Qua các buổi làm việc với nhà trường, đặc biệt là chủ tịch hội đồng trường, bà Châu nhận định rõ ràng là trường đang gặp khó khăn về phương án tài chính.
Sở đã tổ chức các đoàn xuống làm việc với hội đồng trường, thế nhưng chưa có sự hợp tác của đơn vị.
Trong các báo cáo, nhà trường luôn trình bày đang xử lý tài chính, thế nhưng Sở Giáo dục Đào tạo nhận thấy.
Việc đảm bảo duy trì hoạt động nhà trường đang ảnh hưởng chất lượng dạy và học, ảnh hưởng đến quyền lợi của học sinh.
Do đó, Sở yêu cầu Chủ tịch Hội đồng trường, hiệu trưởng trường khẩn trương thực hiện giải pháp xử lý, chấm dứt tình trạng giáo viên xin nghỉ đồng loạt.
Để đảm bảo việc tổ chức hoạt động giáo dục ổn định tại trường, đảm bảo tối đa quyền lợi học tập cho học sinh.
Cũng trong buổi làm việc ngày 21 tháng 3, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cũng đã làm việc với hơn 20 phụ huynh học sinh của trường.
Hầu hết, phụ huynh học sinh đều không muốn chuyển trường cho con em của họ.
Và mong Sở Giáo dục và Đào tạo làm việc với chủ đầu tư và tiếp quản để họ tham gia điều hành nhà trường nhằm đảm bảo việc dạy học.
Tuy nhiên, về việc nhiều phụ huynh muốn tham gia điều hành trường AISVN là chuyện ngoài tầm với của sở.
Về những thông tin như nợ lương giáo viên và việc dạy học cho 1.400 học sinh chưa thể trở lại bình thường.
Bà Nguyễn Thị Út Em, Chủ tịch Hội đồng AISVN cho biết, sau khi làm việc với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Cùng các cơ quan chức năng, trường buộc phải mở trở lại. Nếu đóng cửa, trường sẽ đối diện với một số hình phạt.
Theo đó, trường mở lại nhưng chưa thể dạy và học bình thường như trước đây, ít nhất là trong giai đoạn này.
Nhà trường đã kêu gọi giáo viên trở lại trường, thế nhưng khả năng là 50-50, có thể một số giáo viên vẫn nghỉ việc.
Bà Út Em cho hay, trường đang gặp khó khăn tài chính nghiêm trọng.
Dẫn đến không thể chi trả lương cho giáo viên, nhân viên và các khoản vận hành.
Năm ngoái, trường đã kêu gọi phụ huynh đóng thêm tiền đưa đón.
Cơ sở vật chất, chuyển đổi chương trình IB.
Chương trình tú tài quốc tế. Chỉ một số phụ huynh đồng ý đóng tiền và hỗ trợ thêm giúp trường duy trì hoạt động cho đến nay.
Vừa qua, phụ huynh có con theo học tại trường này tiếp tục gửi cầu cứu đến cơ quan chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh vì 1.400 học sinh đang bị thất học.
Nguyên nhân là do chủ sở hữu trường không thanh toán tiền lương, bảo hiểm xã hội cho giáo viên, khiến nhiều thầy cô không đi dạy.
đến ngày hai mươi tháng ba năm hai nghìn hai mươi bốn dù có thông báo đón học sinh trở lại
nhưng các thầy cô không đi dạy
Nhưng có không ít tiết cả trăm học sinh phải ngồi căng tin vì không có giáo viên.
Điều này khiến học sinh hoang mang, không biết đến trường có được học hay không.
Thời điểm đó, theo phản ánh của phụ huynh trường quốc tế Mỹ, khi quay trở lại trường vào hôm 19 tháng 3.
Họ đọc được bảng thông báo hướng dẫn học sinh tùy khối, được phân ngồi ở thư viện căng tin.
Ngồi ở khu vực hồ bơi căng tin cùng cố vấn học tập.
Trước đó, đã hơn 2 tuần trôi qua, khoảng 1.400 học sinh của AISVN đã rơi vào cảnh hoang mang khi đến trường mà không biết có người dạy hay không.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết, mặc dù Sở đã có văn bản khẩn và nhiều lần yêu cầu tổ chức dạy học đúng kế hoạch.
Thế nhưng trường lại để học sinh nghỉ. Do vậy, sở tiếp tục lập biên bản vi phạm của trường.
Nhằm cố gắng tạo điều kiện cho các gia đình và học sinh, phía Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Sở đã thành lập tổ chuyên trách xử lý đơn thư của trường quốc tế Mỹ, do trường có số lượng học sinh lớn.
Trong đó có các học sinh đến từ nhiều tỉnh.
Theo bà Châu, chắc chắn đây cũng là câu chuyện lớn đối với thành phố.
Theo đó, sở đã giả soát lại các học sinh đang theo học tại trường.
Trên địa bàn thành phố cũng có những trường đang giảng dạy chương trình tương đồng, những trường cùng hệ thống quốc tế.
Sở đã có văn bản gửi chủ trường, hội đồng trường, hiệu trưởng cam kết giảng dạy cho học sinh.
Trong trường hợp phụ huynh học sinh có nhu cầu chuyển trường, Sở đã công khai danh sách cơ sở giáo dục.
Địa chỉ, mức học phí công lập và ngoài công lập để phụ huynh tiến hành các thủ tục chuyển trường theo quy định.
Về phía nhà trường, sáng ngày 21 tháng 3, Chủ tịch Hội đồng AISVN là bà Nguyễn Thị Út Em đã cam kết với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Trong một tuần lễ nghỉ xuân, bắt đầu từ tuần sau sẽ mời gọi, làm việc với các quỹ đầu tư để có lộ trình.
Phương án đảm bảo việc dạy và học cho học sinh, chịu trách nhiệm hoàn toàn trước pháp luật nếu không thực hiện đúng cam kết.
Bên cạnh đó, về việc trường AISVN thu học phí một lần 9 năm.
Và nhiều trường tư thục quốc tế trên địa bàn tp hcm cũng thu học phí theo gói nhiều năm.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã đưa ra quan điểm.
Cụ thể, khi phóng viên đặt câu hỏi với đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm về việc có nhiều trường tư thục tại Tp Hcm.
Thu học phí theo các gói đầu tư nhiều năm, có gói lên đến 12 năm, liệu có đúng quy định hay không?
Bà Lê Thị Mỹ Châu, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm khẳng định.
Tại khoản 1 điều 12 của Nghị định 81 có quy định rất rõ, học phí phải được thu định kỳ hàng tháng.
Nếu người học tự nguyện, nhà trường có thể thu một lần cho cả học kỳ hoặc cả năm học.
Về số tháng được thu học phí trong năm học, bà Châu cũng nói theo điều 12 Nghị định 81.
Đối với cơ sở giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông thì học phí được thu tối đa 9 tháng một năm.
Còn đối với cơ sở giáo dục thường xuyên, đào tạo thường xuyên và các khóa đào tạo, bồi dưỡng ngắn hạn.
Học phí được thu theo số tháng thực học.
Theo bà Châu, những quy định về thu học phí như trên đã được Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Có văn bản hướng dẫn gửi đến các cơ sở giáo dục cả công lập lẫn ngoài công lập trên địa bàn vào mỗi dịp đầu năm học.
Bà nhận định những trường quốc tế đã hoạt động nhiều năm như trường AISVN thành lập từ năm 2006 sẽ biết những quy định này.
Còn với dạng hợp đồng đồng hành, hợp đồng có hoàn lại giữa phụ huynh và nhà trường, bà Châu cho biết.
Sở đang phối hợp cùng các cơ quan chức năng, các cơ quan pháp luật.
Hướng dẫn phụ huynh thực hiện quyền của mình tại tòa theo luật dân sự.
Được biết, AISVN thành lập vào năm 2006, trụ sở ở huyện Nhà Bè.
Trường dạy chương trình tú tài quốc tế với học phí là 280 đến 350 triệu đồng một năm với bậc mầm non.
450 đến 500 triệu đồng với bậc tiểu học và 600 đến 725 triệu ở bậc trung học.
Vào tháng 9 năm 2023, AISVN từng gây chú ý khi nhiều phụ huynh tụ tập đòi nợ.
Đây vốn là số tiền phụ huynh cho trường vay không lãi suất.
Không tài sản thế chấp, chỉ thông qua hợp đồng vay vốn.
Bù lại, con của họ được học miễn phí, trường sẽ trả lại số tiền vay khi học sinh tốt nghiệp hoặc chuyển trường.
Tuy nhiên, khi việc học kết thúc, các phụ huynh này lại rơi vào cảnh mòn mỏi đi đòi nợ.
Qua ghi nhận, những bất ổn này đã bắt đầu từ giữa năm 2000.
Hàng loạt phụ huynh của trường này lên tiếng đòi nợ trường theo hợp đồng vay vốn thông qua hình thức đóng học phí cho con.
Theo hợp đồng này, phụ huynh sẽ đóng một khoản tiền lớn, gọi là đầu tư hoặc cho vay vốn.
Với số tiền hàng tỷ đồng.
Đổi lại, phụ huynh sẽ không phải đóng học phí trong quá trình con theo học tại trường.
Trong đó, trường sẽ trả lại số tiền vay từ phụ huynh khi trẻ kết thúc chương trình tại trường hoặc hoàn thành thủ tục chuyển trường.
Nhiều trường hợp phụ huynh cho trường vay vốn 2 ba tỷ đồng, có người cho vay lên đến cả chục tỷ đồng.
Trường nhiều lần hẹn thanh toán nhưng phụ huynh không nhận được tiền.
Cao điểm, vào tháng 9 năm 2023, nhiều phụ huynh đã đến trường giăng băng rôn yêu cầu trả tiền.
Phản hồi trong thông cáo báo chí ở thời điểm đó.
Bà Nguyễn Thị Út Em, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam thông tin.
Khoản tiền phụ huynh đến đòi là số tiền đầu tư giáo dục mà nhà trường ký kết với phụ huynh thông qua hợp đồng đầu tư giáo dục.
Khoản này trường sẽ hoàn trả sau khoảng thời gian 5 đến 15 năm học sinh theo học tại trường.